Từ chiều nay đến hết ngày 31 tháng 8, mưa to tập trung ở khu vực Tây Bắc, Việt Bắc.
Riêng ở các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, mưa rất to. Trong ngày và đêm nay là cao điểm.
Của đợt mưa lớn này. Theo thông tin chúng tôi vừa nhận được, giao thông trên quốc lộ 4H thuộc địa.
Phận hai xã Phìn Hồ và Trà Nưa, huyện Nậm Pồ của tỉnh Điện Biên đã thông tuyến từ 20 giờ đêm qua.
Đó là sự nỗ lực của đơn vị chức năng và lực lượng tại chỗ trong công tác khắc phục sạt lở đất đá.
Do ảnh hưởng của mưa lũ.
Trong suốt 2 ngày 28 và 29 tháng 8, ngày nào trên tuyến quốc lộ 4H Mường Trà Mường Nhé.
Tỉnh Điện Biên cũng có hàng trăm ô tô lớn nhỏ cùng hàng nghìn xe máy và người dân đi lại trên tuyến này.
Đều phải chầu trực mong mỏi từng giờ để chờ thông tuyến.
Đi từ Tủa Chùa về đến đây, đến đây thì đầu giờ chiều chờ đến bây giờ thì nó ở đây thì mới trông chờ cho nó máy nó sửa nó thông tiếng thì em mới đi, nếu không được thì nó chắc nó đi phải đi ngủ nhờ dân bạ ở đây.
Đứng đây chờ này thì anh có cảm thấy lo lắng gì không? Mình cũng cảm thấy.
Cũng lo chứ, bởi vì nó không biết ở trên kia nó sạt lở bao nhiêu nó chứ.
Mình không biết nó có đi được hay không.
Thời gian chờ đợi mệt mỏi, kéo theo nhiều phiền toái và nguy hiểm.
Cho tất cả những người lưu thông trên tuyến đường vào những ngày này.
Các đơn vị chức năng đã tăng.
Cường nhân lực, phương tiện tập trung khắc phục sạt lở, quyết tâm thông tuyến tạm thời để người và phương tiện có thể tiếp tục lưu thông an toàn.
Công ty chúng tôi đã huy động hai mũi từ hai đầu làm lại.
Mũi ở phía Mường Nhé thì gồm 2 máy xúc và 2 ô tô.
Còn mũi ở Mường Chà vào thì cũng là 3 máy xúc và 2 ô tô.
Tôi sẽ quyết tâm là thông tuyến tạm thời, cho xe đi tạm thời.
Sau đó quay ra là hót triệt để.
Đại diện công ty cổ phần đầu tư xây dựng và quản lý đường bộ 2 tỉnh Điện Biên cũng cho biết.
Do khối lượng bùn đất và đá sạt xuống đường quá lớn, nhiều đoạn kèm theo cả những cây gỗ thân dài.
Nên trước mắt đơn vị chỉ tiến hành hót sụt sạn tạm thời và san gạt bùn đất, vật cản trên mặt đường đủ để các phương tiện lưu thông.
Việc khắc phục để mặt đường trở lại nguyên trạng thì còn phải thực hiện trong thời gian dài.
Và phụ thuộc rất nhiều vào diễn biến tiếp theo của thời tiết.